Sáng ngày 6 tháng 2, thay vì mở cửa đón khách vào đầu năm mới, thì chợ gốm sứ làng cổ Bát Tràng lại đột ngột đóng cửa.
Được biết là mỗi ngày có hơn 100 gian hàng đón hàng ngàn lượt khách.
Việc đóng cửa chợ gốm ảnh hưởng rất lớn tới hoạt động của người dân làng nghề.
Vậy tại sao lại xảy ra sự việc trên? Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt để tìm hiểu.
Các gian hàng vắng bóng người, tấm biển trước cổng chợ ghi lại dòng chữ.
Từ ngày 6 tháng 2, công ty cổ phần gốm sứ Bát Tràng sẽ ngừng các hoạt động kinh doanh.
Để sửa chữa, nâng cấp, cải tạo hệ thống cống thoát nước và phòng cháy chữa cháy.
Tại khu vực văn phòng công ty, thời gian từ 3 đến 6 tháng.
Với tâm tư của người nghệ nhân và là cái người có nhiều năm trong cái làng nghề Bát Tràng này.
Thì tôi cảm thấy rất là đau xót. Đau xót ở chỗ là chúng tôi gây dựng thương hiệu.
Làng gốm cổ truyền Bát Tràng cũng như là chợ gốm làng cổ Bát Tràng.

Mục đích thứ nhất là cải thiện đời sống dân sinh.
Vấn đề thứ hai là quảng bá sản phẩm của Bát Tràng đến với tất cả các nước trên thế giới.
Vấn đề thứ ba là đón tất cả các du khách đến tham quan làng nghề truyền thống này.
Cái thiệt hại chúng tôi chưa thể lên con số được.
Nhưng hàng ngày chợ gốm làng cổ Bát Tràng mở ra.
Thì ít nhất là có hàng nghìn lượt khách về đây tham quan.
Cũng như các cháu đi hướng nghiệp về đây tham quan.
Cái việc tự ý đóng cửa công ty cổ phần Sứ.
Thì các anh biết là một cái lượng khách du lịch rất lớn đầu năm.
Đi du lịch ở trong làng Bát Tràng nghề và các làng nghề khác.
Trong đó có cả khách quốc tế rồi khách các miền trong cả nước.
Thế thì nó gây một cái ảnh hưởng rất là lớn đến cái thương hiệu của làng nghề Bát Tràng.
Cũng như là của địa phương.
Tại vì chợ gốm bây giờ nó không phải của Bát Tràng nữa rồi.
Nó là của Hà Nội, nó là của cả nước ta, nó là thương hiệu quốc gia rồi.
Chợ gốm Bát Tràng ra đời từ năm.

Công ty thì cũng chưa thực hiện theo đúng cái nội dung công văn của Ủy ban dân.
Chúng tôi đã liên hệ với phía công ty để tìm hiểu nhưng không nhận được phản hồi.
Được biết, hơn 11 giờ trưa ngày 6 tháng 2.
Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Bát Tràng.
Thực hiện việc cưỡng chế mở cửa chợ để các hộ kinh doanh trở lại hoạt động.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, với tâm lý lo lắng.
Sự việc này còn tái diễn nên các hộ kinh doanh vẫn chưa thể tiếp tục kinh doanh.
Các gian hàng vẫn đồng loạt đóng cửa.